Giữa hàng hóa mua sắm và hàng hóa được tài trợ. Ngoài ra, trung tâm đã phân bổ vật tư y tế trị giá hơn 1,3 tỷ đồng để xét nghiệm COVID-19 có thu tiền cho công dân nhập cảnh giai đoạn cuối năm 2020 từ nguồn thu ngân sách không đúng quy định nhưng chưa hoàn trả lại cho ngân sách. Thanh tra thành phố cũng xác định có dấu hiệu tội phạm đối với 33 gói thầu do cửa hàng Đại Phát và công ty Tam Lập Phát trúng thầu.
Trước những sai phạm trong hoạt động mua sắm vật tư y tế, Thanh tra thành phố kiến nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo công an điều tra rõ 33 gói thầu có dấu hiệu tội phạm.
Riêng đối với Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng, kiến nghị kiểm điểm trách nhiệm và có biện pháp xử lý đối với tập thể cá nhân liên quan, đồng thời đề nghị nộp số tiền hơn 1,3 tỷ đồng vào ngân sách.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Cà Mau phát hiện tại phần đất phía sau nhà dân thuộc ấp Rạch Ruộng C, xã Khánh Lộc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, thường xuyên tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà được thua bằng tiền.
Lực lượng công an đã chia làm nhiều mũi bao vây tụ điểm đá gà.
Hai đối tượng có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền tại tụ điểm trên đã bị tạm giữ, tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 4 con gà đá, hai cặp cựa sắt, 15 cuộn băng keo, một cân đồng hồ, 9 xe mô tô.
Kiểm tra tại sân gà và trên người các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ số tiền hơn 19 triệu đồng.
Theo lời khai ban đầu, tụ điểm đá gà được tổ chức tại sân nhà của Phạm Văn Tuân, người địa phương.
Ngoài ra lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện trên giường ngủ của Tuân có gậy, hung khí tự chế.
Tuân thừa nhận sử dụng hung khí trên để giải quyết khi tụ điểm đá gà có xảy ra mâu thuẫn.
Đêm 28 rạng sáng ngày 29 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có mưa vừa mưa to và dông, có nơi mưa rất to, lượng mưa có nơi lên tới 198 mm.
Các khu vực có mưa lớn và bị thiệt hại nặng tập trung tại các xã của huyện Na Hàng và Lâm Bình.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang, đến nay mưa lớn đã làm 38 nhà dân bị ngập nước, bùn đất tràn vào nhà, 9 con trâu bị chết do lũ cuốn trôi, nhiều diện tích lúa và hoa màu bị đất sạt lở vùi lấp, khoảng 6.000 m2 ao nuôi thủy sản bị thiệt hại. Nhiều vị trí trên các tuyến đường liên xã thuộc huyện Lâm Bình bị sạt ta luy dương và toa ly âm.
Sạt lở tại đèo Khao Lắc, thị trấn Lang Căn, huyện Lâm Bình gây ách tắc giao thông, hai điểm trường bị ngập lụt, sập tường rào, hư hỏng nhiều trang thiết bị.
Vừa qua, Bộ Y tế công bố biến thể phụ BA.5 đã xuất hiện tại Việt Nam, khả năng số ca mắc sẽ gia tăng trong thời gian tới.
Bệnh viện 198 đang quản lý và điều trị cho gần 200 trường hợp bệnh nhân chạy thận nhân tạo.
Có nhiều trường hợp đang chờ nguồn tạng phù hợp.
Với sự tận tâm, tận sức trong lĩnh vực nghiên cứu, cập nhật công nghệ điều trị mới, cùng trang thiết bị y tế hiện đại.
Bệnh viện 198 đang nỗ lực nhằm nâng cao uy tín trong hành trình chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thưa quý vị, biến thể mới của Omicron, biến thể BA.5 đã xuất hiện tại Việt Nam.

4, ba năm đã làm bắt đầu gia tăng nhanh về số ca mắc.
Và Việt Nam hiện vẫn duy trì đà giảm số ca mắc mới và tỷ lệ chết cũng như là mắc rất thấp.
Lưu hành chủ yếu là ở biến thể phụ BA.2 của chủng Omicron.
Chủng BA.5 đang xâm nhập vào Việt Nam đã dẫn tới nguy cơ có thể lấn át biến thể cũ BA.1 và BA.2.
Vâng, điều này làm dấy lên những quan ngại về quá tải chăm sóc y tế.
Cũng như cảnh báo tình trạng dịch có thể bùng phát.
Trở lại trong mùa hè năm nay. Như vậy, với việc biến thể BA.5 đã xuất hiện tại nước ta hiện nay.
Đặt ra những yêu cầu cần phải ứng phó kịp thời như thế nào?
Và trong đó việc đảm bảo công tác tiêm chủng vaccine COVID-19 vẫn được xem là một trong những biện pháp quan trọng nhất.
Trong chương trình ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng lắng nghe những phân tích từ chuyên gia y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, như vậy là thêm một biến thể mới của Omicron thì đã xuất hiện và xâm nhập đối với lại là Việt Nam.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về những tác động của biến thể này đối với lại là công tác phòng chống dịch hiện nay của Việt Nam ạ? Loại biến thể phụ BA5, BA4, BA5 này, bởi vì nó có đặc điểm nó có thể lẩn tránh được những cái vaccine hoặc là.

hoặc là lần tránh được những kháng thể
Trước những biến thể mới xuất hiện, các nước vẫn tiếp tục duy trì các biện pháp ứng phó như là tiêm vaccine.
Giám sát trọng điểm và coi đây là phương pháp hiệu quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam đã có độ bao phủ vaccine nhất định khi tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 231 triệu liều.
Tuy nhiên không thể chủ quan bởi người đã từng mắc vẫn có khả năng bị tái nhiễm và mắc các ca biến chứng của bệnh.
Bao gồm cả trẻ em và người lớn.
Nơi nào đấy chưa an toàn có nghĩa là vẫn có cái vùng mà chưa tiêm chủng, cái vùng kháng thể chưa đảm bảo.
Thì cái nguy cơ mà nó lây nhiễm.
Kết hợp để nó trở thành các cái biến thể mới thì cái đấy là luôn luôn tiềm ẩn.
Như vậy cái phòng chống, tuy nhiên một cái điều mà chúng ta thấy rằng qua các cái biến thể vừa rồi, vaccine.
Dù rằng nó khác nhau, có khác nhau trong đáp ứng giữa các cái biến thể.
Nhưng nhìn chung là nó giảm được cái nhập viện nặng và tử vong.
Hiện nay một số cái địa phương thì chúng tôi cũng mong muốn là chính quyền cũng vào cuộc như những cái mũi tiêm.
Bản, tức là huy động quản lý đối tượng người dân ở từng thôn xóm ấp để làm sao mà nhắc nhở người dân đến với các điểm tiêm chủng.
Và các điểm tiêm chủng hiện nay thì đã triển khai gần như tất cả các ngày trong tuần và nhiều địa phương là 24/7.
Nhưng người dân cũng cần phải ủng hộ thì chúng tôi mới có thể đạt được độ bao phủ.
Theo kết quả của một số nghiên cứu gần đây, những người đã tiêm vaccine liều cơ bản và bị mắc COVID-19.
Miễn dịch bắt đầu giảm ở tuần thứ 10 đến tuần thứ 19.
Sau tiêm, nếu những người này được tiêm nhắc vaccine thì sẽ khôi phục khả năng miễn dịch.
Duy trì hiệu lực bảo vệ trước nguy cơ nhiễm virus SARS-CoV-2.
Vì vậy, vấn đề đặt ra hiện nay đó là làm thế nào để tăng cường tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Khách mời trong chương trình sẽ tiếp tục có những phân tích cụ thể. Thì rõ ràng vấn đề ở đây là chúng ta cần quan tâm đến công tác tiêm chủng. Vậy thì ông đánh giá như thế nào về công tác tiêm chủng hiện nay tại Việt Nam ạ? Việt Nam gọi.

Đi tiêm chủng, tiêm những cái mũi bổ sung hoặc là họ chưa tiêm thì họ đi tiêm. Và các cơ quan y tế thì cũng phải có những cái biện pháp giáo dục, truyền thông, hướng dẫn nhân dân để khỏi hoảng loạn, nhưng mà phải có cái biện pháp đối phó. Và chúng ta cũng phải tiếp tục thực hiện những cái biện pháp dự phòng cá nhân.
Như là chúng ta vẫn đeo khẩu trang nơi kín, nơi công cộng mà kín, nơi đông người.
Vâng, thưa ông, hiện nay thì Bộ Y tế cho biết thì đã xuất hiện những tâm lý chủ quan đối với người dân khi mà thực hiện việc tiêm phòng COVID.
Vậy thì theo ông, hiện nay vấn đề đặt ra là gì và chúng ta cần phải có những cái cơ chế chính sách như thế nào để đảm bảo thúc đẩy hơn nữa công tác tiêm chủng hiện nay ạ?
Việt Nam thì trong thời gian gần đây thì nhờ chúng ta có những cái biện pháp tiêm chủng và nhờ những tỷ lệ người nhiễm cũng mắc nhiều.
Cho nên cái miễn dịch mà trong cộng đồng là nó cao lên, cho nên nhiều người có tâm lý chủ quan và nó thậm chí không đeo khẩu trang ở những nơi công cộng đông người.
Rồi việc đi du lịch lại là thoải mái. Nhưng tôi nhắc lại, đối với những một số đối tượng vẫn có nguy cơ cao.
Đặc biệt là những cái trẻ em chưa được tiêm, rồi những người cao tuổi chưa tiêm đầy đủ.
Những người sức khỏe yếu thì những cái tâm lý chủ quan đấy thì có thể là gây nên cái bệnh trầm trọng. Tiêm chủng thì nó không làm giảm cái nguy cơ lây lan.
Nhưng mà nó giúp cho những cái người sức khỏe yếu mà không có biện pháp bảo phòng về cá nhân tốt thì giảm được tỷ lệ tử vong hoặc là mức độ trầm trọng của bệnh.
Thì những cái người nào mà đã tiêm lâu rồi, tức là có thể nói hết cái giai đoạn bảo vệ của vaccine.
Tổ chức Y tế Thế giới thì trong khuyến cáo là một năm, nhưng mà chúng ta là có thể là 6 tháng sau.
Hoặc là những cái người mà có thể họ tiêm vaccine nhưng mà lúc cái mũi tiêm họ chưa đạt được yêu cầu do cái loại vaccine.
Hoặc là họ đã bị nhiễm virus lâu rồi, hoặc là sức khỏe họ yếu, họ có cần cái mũi tiêm bổ sung.
Thì chúng ta tuyên truyền thật mạnh, vậy truyền thông là cơ bản để mọi người tự nguyện đi tiêm vaccine.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những phân tích cụ thể vừa rồi.
Vâng, thưa quý vị, phải nhấn mạnh rằng việc tiêm vaccine bao gồm cả liều.
Nhắc lại giúp cho việc ngăn ngừa mắc COVID-19 nghiêm trọng có thể dẫn tới nhập viện và tử vong.
Vì vậy, việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 đúng đủ liều là điều kiện để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cho cộng đồng.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Và chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với một số thông tin chính sách đáng chú ý.
Cuối năm nay, một số loại nông sản như nhãn.
Bưởi, sầu riêng, dừa sẽ chính ngạch xuất sang các nước như Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Cụ thể đối với thị trường Nhật Bản, hiện hai bên thống nhất phần kỹ thuật.
Dự kiến cuối tháng 7 sẽ hoàn thiện dự thảo xuất khẩu đối với quả nhãn của Việt Nam.
Đối với thị trường Mỹ, hai nước đã hoàn tất các khâu kỹ thuật đối với quả bưởi và chỉ còn thống nhất liều lượng chiếu xạ.
Đối với thị trường Trung Quốc, đến nay Cục Bảo vệ Thực vật đã hoàn thiện các dự thảo nghị định thư đối với trái sầu riêng.
Đối với quả chanh leo.
Trung Quốc đang đề nghị nhập khẩu theo hình thức tạm thời giống như quả ớt, dự kiến bắt đầu từ tháng 7 này.
Thành phố Đà Nẵng đang xem xét việc tăng thêm một buổi phun nước lửa trên cầu Rồng, địa điểm du lịch nổi tiếng của thành phố này.
Được biết, thời gian đề xuất triển khai thực hiện bắt đầu từ thứ Sáu ngày 1 tháng 7 tới.
Hiện hoạt động này mới chỉ được triển khai vào thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần.
Cầu Rồng được chính thức thông xe vào tháng 3 năm 2013.
Với kiến trúc nổi bật, đặc biệt là hoạt.
Động phun nước lửa, cây cầu nhanh chóng trở thành điểm du lịch nổi tiếng của thành phố Đà Nẵng, nhất là vào ban đêm.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết công tác chấm thi kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2022.
Đang được khẩn trương triển khai, đảm bảo an toàn, đúng tiến độ và chậm nhất ngày 9 tháng 7 sẽ công bố điểm.
Sở yêu cầu các trường chuẩn bị chú đáo về mọi mặt để học sinh trúng tuyển nhập học từ ngày 10 đến 12 tháng 7.
Trong thời gian tuyển sinh, các đơn vị phải có đầy đủ.
Cơ sở vật chất, cán bộ giáo viên trực để hướng dẫn, hỗ trợ học sinh thực hiện thủ tục xác nhận nhập học.
Tất cả các trường không được thu bất cứ khoản đóng góp nào, kể cả việc bán hồ sơ khi học sinh lớp 10 nhập học.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
900 nhân viên y tế tại Hà Nội xin nghỉ việc trong 18 tháng qua.
Khiến cho ngành y tế thiếu hụt nhân lực, ảnh hưởng đến công tác khám chữa bệnh.
Chia sẻ với báo Lao động, đại diện một số bệnh viện cho biết không thể tăng thêm thu nhập để giữ chân các bác sĩ.
Các nhân viên y tế nghỉ việc chuyển công tác chủ yếu là ở các khối bệnh viện.
Vì các bác sĩ làm chuyên môn có tay nghề thì ra ngoài dễ hành nghề hơn.
Trong khi đó khối dự phòng thì khó hơn.
Nguyên nhân của thực trạng này là do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Khiến cho nguồn thu của các bệnh viện 2 năm qua bị hạn chế nhiều.
Trong khi đó, ngân sách nhà nước chưa chuyển tiền điều trị COVID-19 cho các bệnh viện.
Nên các đơn vị phải tạm ứng nguồn thu để đáp ứng cho điều trị bệnh nhân.
Khó khăn lại càng khó khăn hơn, ảnh hưởng đến thu nhập của người lao động.
Sau đại dịch Covid-19 thì mặc dù các doanh nghiệp đã đưa ra mức lương hấp dẫn và nhiều chế độ.
Chính sách nhưng vẫn khó tuyển dụng được người lao động với số lượng lớn.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Một số công ty may mặc lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội sẵn sàng trả lương.
Từ 12 đến 15 triệu đồng nhưng vẫn khó khăn tuyển người.
Nguyên nhân là do thanh niên đang có xu hướng chuyển sang làm kinh doanh.
Hoặc làm cho các doanh nghiệp điện tử.
Nhân lực có kinh nghiệm, trình độ, kỹ năng thì lại càng khó tuyển hơn.
Mức lương cho những vị trí này là từ 15 đến 30 triệu đồng.
Để giải bài toán lao động cho các doanh nghiệp hiện nay.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội tổ chức những phiên dịch.
Những phiên dịch vụ làm việc chuyên về phù hợp với từng giai đoạn thị trường lao động.
Để hỗ trợ tối đa cho nhóm doanh nghiệp, lĩnh vực ngành nghề bị ảnh hưởng nặng.
Bởi đại dịch COVID-19 vừa qua.
Người dân có nhu cầu vay mua nhà ở có thể bị giảm cơ hội tiếp cận vốn.
Nếu dòng vốn tín dụng chảy vào bất động sản tiếp tục bị kiểm soát chặt hơn nữa.
theo trung tâm dịch vụ việc làm hà nội
Trong bối cảnh hạn mức room tín dụng ở các ngân hàng thương mại đang cạn kiệt.
Không chỉ khách vay mua bất động sản để đầu cơ lướt sóng gặp khó khăn.
Mà người vay mua nhà để ở cũng có bị ảnh hưởng rất nhiều.
Bên cạnh đó thì khi tín dụng và bất động sản bị kiểm soát chặt.
Doanh nghiệp bất động sản cũng khó vay vốn để triển khai tiếp dự án.
Hoặc vay với lãi suất cao hơn khiến cho chi phí đầu vào tăng, giá bán sản phẩm tăng theo.
Các chuyên gia kinh tế kiến nghị việc kiểm soát tín dụng bất động sản.
Thông qua room cần được nghiên cứu thay thế bằng các quy định mang tính thị trường hơn.
Sau chưa đầy 3 tháng, nhờ sự hỗ trợ tích cực từ chính phủ và cơ quan liên quan.
Toàn bộ 100 container hạt điều xuất khẩu sang Italy đã được trả lại cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Vụ việc này đã để lại bài học lớn cho doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Về lựa chọn bạn hàng và môi giới trong giao thương quốc tế.
Một trong những lỗ hổng lớn dẫn tới rủi ro bị lừa của các doanh nghiệp Việt trong giao.
Trong giao thương mại quốc tế, đó chính là điều kiện còn lỏng lẻo trong hợp đồng.
Trong đó có việc không yêu cầu đặt cọc.
Theo các chuyên gia, trong giao dịch thương mại quốc tế, người bán và người mua thậm chí không biết nhau.
Do đó cần có một tổ chức thứ ba có đủ uy tín làm trung gian.
Và trong trường hợp này, các tổ chức trung gian đó không ai khác chính là các ngân hàng.
Bên cạnh đó, yêu cầu hàng đầu với các nhà xuất khẩu.
Đó là phải xác minh, đánh giá độ tín nhiệm của doanh nghiệp mua hàng.
Bộ Công Thương cũng lưu ý các doanh nghiệp nên trao đổi với đơn vị tư vấn để hiểu rõ.
Nắm vững nội dung các điều khoản của hợp đồng, các nghĩa vụ của mỗi bên.
Các trường hợp miễn trừ trách nhiệm, quy định về xử lý tranh chấp và bồi thường.